Trận động đất kinh hoàng vừa qua đã khiến hàng chục nghìn người dân Syria rơi vào cảnh vô gia cư.
Nhiều người phải tìm nơi trú ẩn trong ô tô, lều hoặc chấp nhận ngồi sưởi ấm xung quanh đống lửa ngoài trời.
Tuy đã vượt qua mối nguy chết người từ động đất, nhưng những người dân sống sót đang phải đối mặt với khủng hoảng về thực phẩm và nơi trú ẩn.
Giữa quang cảnh đổ nát, không chỗ trú chân, nhiệt độ tại khu vực xảy ra động đất ở Syria đã giảm xuống mức âm 5 độ C vào sáng nay.
Khiến điều kiện sinh hoạt thêm phần khắc nghiệt.
Cái lạnh khiến người ta khó có thể chợp mắt và cũng bởi nhiều người cố thức để chờ đợi tin tức của người thân.
Chỉ có trẻ em là được cha mẹ quấn trong những chiếc chăn bông để tránh rét.
Có 4 gia đình ở trong chiếc xe này.
Cảm ơn Chúa vì chúng tôi đã thoát được.
Ra ngoài trước khi tòa nhà chúng tôi ở đổ sập, toàn bộ khu phố đều bị tàn phá.
Một số tòa nhà chưa sụp đổ hoàn toàn, nhưng người dân lo sợ rằng ngôi nhà không còn đủ an toàn cho họ nếu cố tình ở lại.
Với rất nhiều tòa nhà bị hư hại nặng nề do động đất ở Aleppo, nhiều người đành đưa ra lựa chọn không dễ dàng.
Nhìn thấy bức tường nứt toác ra thế này, tôi rất sợ nó sẽ sập, nên tôi sẽ tiếp tục qua đêm trong công viên.
Dù ở Aleppo có lạnh đến đâu, có mưa, có tuyết rơi hay thậm chí có sóng thần hay không, các con tôi và tôi thà ngủ trong công viên còn hơn ở trong nhà nơm nớp lo sợ.
Hầu như các nhu yếu phẩm quan trọng như thuốc men, thực phẩm và lều trại đang thiếu trầm trọng do quy mô thiệt hại quá lớn và nỗ lực cứu trợ bị hạn chế tại một số khu vực nhất định.
Syri là quốc gia từng chịu nhiều tổn thương do xung đột kéo dài.
Và sau động đất.
Cuộc sống của người dân sẽ còn khó khăn hơn bất chấp nỗ lực hỗ trợ của cộng đồng quốc tế.